Tại Hội Nhà báo Việt Nam đã diễn ra buổi hội thảo Nhà báo Lưu Quý Kỳ với sự nghiệp báo chí cách mạng Việt Nam.
Đây là cơ hội để độc giả hiểu hơn về một nhà báo lớn, một trong những cây đại thụ của nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Lưu Quý Kỳ, sinh ngày 31 tháng 10 năm 1919, mất ngày 1 tháng 8 năm 1982 với các bút danh Thanh Vệ, Phác Văn, Lưu Quang Khải.
Sinh ra và lớn lên ở huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, năm 16 tuổi, ông đã bắt đầu viết báo.
Sau gần 50 năm hoạt động báo chí, ông đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều huân huy chương cao quý, huy chương danh dự tổ chức quốc tế các nhà báo.
Những tác phẩm báo chí và ấn phẩm của ông, đặc biệt ở thể loại tùy bút, đã góp phần làm rạng danh diện mạo văn học và báo chí Việt Nam.
Ở thời điểm cách mạng gian nan và ác liệt nhất, truyền cảm hứng thế hệ các nhà báo trong thời kỳ đổi mới hôm nay thêm nhiệt huyết với nghề.
Kỷ niệm 35 năm ngày mất của ông, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức hội thảo nhằm tưởng nhớ, thể hiện lòng quý trọng của đồng chí, đồng nghiệp trong làng báo dành cho một nhân cách lớn, nhà báo Lưu Quý Kỳ.